Tính đến thời điểm này, đoàn thể thao Việt Nam vẫn giữ vững vị trí thứ hai trên bảng tổng sắp huy chương tại SEA Games 30.
Với những nội dung thế mạnh sẽ diễn ra trong hôm nay, đoàn thể thao Việt Nam kỳ vọng sẽ giành thêm nhiều huy chương để giữ vững ngôi vị đang có.
Hôm nay là ngày thi đấu chính thức thứ 5 tại SEA Games.
Tiếp tục diễn ra những bộ môn được kỳ vọng mang về nhiều huy chương vàng cho Việt Nam là bơi, thể dục dụng cụ, judo và pencak silat.
Ở môn Pencastilat, đoàn thể thao Việt Nam đã xuất sắc giành một huy chương vàng, một huy chương bạc và hai huy chương đồng.
Đặc biệt ngày hôm nay, cả hai tay vợt của Việt Nam là Lý Hoàng Nam và Daniel Cao Nguyễn đều giành chiến thắng trong trận bán kết.
Như vậy là trận chung kết quần vợt đơn nam diễn ra ngày mai sẽ là một trận đấu nội bộ của hai tay vợt Việt Nam.
Và chúng ta chắc chắn sẽ có huy chương vàng lần đầu tiên trong lịch sử ở môn thể thao này.
Trong ngày hôm nay, môn bơi có nhiều nội dung vào thi đấu chung kết.
Ở nội dung 1.500m nam vừa kết thúc cách đây ít lâu, vận động viên Nguyễn Huy Hoàng đã vô địch.
Hiện còn nhiều nội dung chung kết bơi lội đang diễn ra, có sự góp mặt của các vận động viên Việt Nam, trong đó có Nguyễn Thị Ánh Viên.